Văn phòng Chính phủ vừa ra quyết định số 58 về ban hành kế hoạch kiểm soát thủ tục hành chính, công nghệ thông tin và xây dựng chính phủ điện tử của Văn phòng Chính phủ năm 2000.
Quyết định này được ban hành kèm theo kế hoạch thực hiện, trong đó nêu rõ 5 nhóm nhiệm vụ hoàn thiện thể chế và kiểm soát thủ tục hành chính và xây dựng chính phủ điện tử.
Nhóm nhiệm vụ về cải cách, kiểm soát thủ tục hành chính và thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Hai nhóm nhiệm vụ về công nghệ thông tin và xây dựng chính phủ điện tử, văn phòng chính phủ điện tử, ba nhóm nhiệm vụ truyền thông và các nhóm nhiệm vụ liên quan khác.
Quyết định có hiệu lực kể từ ngày ký, ngày 21 tháng 1.